Thưa quý vị, ngày hôm nay đã là quá khứ, ngày mai là một bí ẩn và ngày hôm nay là một món quà.
Đừng để tuột mất món quà đó. Vì vậy, ngay khi mở đầu ngày mới, chúng ta hãy trân trọng từng phút giây.
Và giữ gìn nâng niu món quà hiện tại quý vị nhé.
Vâng, và chúng tôi cũng xin được kính chúc cho mọi khoảnh khắc của quý vị trong ngày hôm nay đều trôi qua thật ý nghĩa.
Mong rằng những thông tin trong 60 phút tới đây của chương trình cũng sẽ thật hữu ích đối với quý vị.
Và an ninh ngày mới hôm nay có gì? Mời quý vị cùng đến với nội dung chi tiết.
Mở đầu là các tin tức an ninh trật tự.
Sau 3 ngày xét xử, gần một tuần nghị án, vào chiều ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên sơ thẩm.
Vụ án thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng với mức án gần 33 năm tù đối với 23 cán bộ.
Thuộc Chi cục Hải quan Cửa khẩu Quốc tế Hà Tiên và Chi cục Hải quan Cửa khẩu Quốc gia Giang Thành.
Thuộc Cục Hải quan Kiên Giang. Các bị cáo bị cáo buộc để các doanh nghiệp thông quan khống hàng hóa và tiền tệ.
Chiếm đoạt tiền hoàn thuế của nhà nước gần 110 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử tuyên Nguyễn Xuân Diệu, Nguyễn Văn Bảo, nguyên Phó Chi cục trưởng Hải quan cửa khẩu Hà Tiên.
Lần lượt là 3 năm và 15 tháng tù giam. Phạm Quốc Thuấn, nguyên Phó Chi cục trưởng Hải quan Giang Thành.
Hai năm tù giam, Đinh Xuân Thảo và Phù Thụ Minh, công chức Chi cục Hải quan Hà Tiên.
Lĩnh mức án 20 năm tù giam và 15 tháng tù giam. Các bị cáo còn lại nguyên là chi cục trưởng, phó chi cục trưởng.
Công chức hải quan cửa khẩu Hà Tiên và Giang Thành lĩnh mức án từ 9 đến 30 tháng tù.
Nhưng cho hưởng án treo về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Cả 23 bị cáo lĩnh án tù lần này đều có liên quan đến vụ án chiếm đoạt 110 tỷ đồng tiền hoàn thuế.
Do Trần Hữu Thọ, Huỳnh Văn Trong và một số đối tượng khác thực hiện từ năm 2010 đến tháng 7 năm 2013.
Cụ thể, Thọ và Trong cùng các đồng phạm thành lập nhiều doanh nghiệp, công ty để mua bán hóa đơn khống với nhau.
Sau đó xuất hóa đơn bán hàng tạp hóa khống qua Campuchia, lập hồ sơ xin hoàn thuế giá trị gia tăng.
Để chiếm đoạt gần 110 tỷ đồng tiền hoàn thuế của nhà nước.
Tiến hành điều tra mở rộng, cơ quan công an xác định Thọ và Trong thực hiện hành vi là do sự thiếu trách nhiệm.
Của các công chức hải quan cửa khẩu Hà Tiên và Giang Thành.
Cũng liên quan đến vụ án này, năm 2016, 10 bị cáo nguyên là lãnh đạo công chức hải quan Hà Tiên và Giang Thành.
Cũng đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang xét xử tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Và bị tuyên phạt các mức án từ 2 năm đến 4 năm 6 tháng tù giam.
Cũng trong ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Cà Mau đã mở phiên tòa phúc thẩm xét xử vụ khiếu kiện.
Quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Người khởi kiện là ông Lê Hoàng Luyến, trú tại thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Và người bị kiện trong vụ việc này là đồng chí trưởng công an huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân, vào ngày 19 tháng 8 năm 2018, xe ô tô tải do ông Lê Hoàng Luyến làm chủ.
Lê Hoàng Mãi điều khiển chở thuê tôm sống từ huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau về thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Thì bị lực lượng cảnh sát giao thông huyện Thới Bình kiểm tra và xử phạt về lỗi.
Tự ý cải tạo kết cấu của xe không đúng thiết kế của nhà sản xuất, cụ thể đó là lắp đặt thêm máy tạo oxy.
Theo quy định tại điểm A khoảng 9 điều 30 Nghị định số 46 năm 2016 của Chính phủ quy định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt.
Tuy nhiên, ông Luyến không đồng tình với quyết định xử phạt trên nên đã khởi kiện để Tòa nhân dân huyện Thới Bình.
Tại phiên tòa sơ thẩm, hội đồng xét xử đã kết luận bác toàn bộ yêu cầu khởi kiện của ông Lê Hoàng Luyến.
Là yêu cầu hủy quyết định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ do trưởng công an huyện.
Ký vào ngày 24 tháng 8 năm 2018, hoàn trả số tiền nộp phạt 7 triệu đồng và bồi thường thiệt hại tôm bị chết.
Tiền mất thu nhập với tổng số tiền lên tới 260 triệu đồng.
Kết thúc phiên tòa phúc thẩm, căn cứ vào các tình tiết trong vụ việc, các quy định của nhà nước.
Hội đồng xét xử kết luận bác toàn bộ các yêu cầu khởi kiện của ông Lê Hoàng Luyến.
Và giữ nguyên quyết định của bản án mà hội đồng xét xử sơ thẩm đã tuyên vào ngày 13 tháng 11 năm 2018.
Liên quan đến băng nhóm cướp tài sản trên địa bàn huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Hải đã khởi tố bắt tạm giam Lâm Hoài Hận.
Sinh năm 1986, trú tại thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu để điều tra hành vi cướp tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, vào tháng 8 năm 2018, tại ấp Châu Điền, xã Long Điền Đông A, huyện Đông.
Lâm Hoài Hận cùng đồng bọn đã dùng hung khí khống chế cướp hai điện thoại di động.
Đồ trang sức cùng một số tài sản khác của một cặp vợ chồng đang trên đường đi làm về.
Ngoài vụ cướp tài sản nói trên, Hận cùng đồng bọn còn thực hiện hàng chục vụ trộm cắp tài sản khác trên địa bàn.
Liên quan đến vụ việc tung thông tin giả về tập đoàn nước ngoài đầu tư đặc khu kinh tế tại tỉnh Quảng Ngãi trên mạng Zalo.
Và chiều qua, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Quảng Ngãi đã làm việc với chủ nhân của Zalo này.
Và tìm được tung tích này là tung tích giả.
Chủ nhân của số điện thoại Zalo là một phụ nữ 23 tuổi ở huyện Tư Nghĩa, hiện đang làm tại một công ty bất động sản hoạt động tại tỉnh Quảng Ngãi.
Người phụ nữ này đã đưa lên Zalo cho bạn bè xem, chia sẻ về việc một tập đoàn nước ngoài với tài sản 120 tỷ usd.
Đang nghiên cứu đầu tư tại thành phố Quảng Ngãi sẽ lấy toàn bộ khu vực biển.
Xây dựng thành đặc khu kinh tế trọng điểm lớn nhất Việt Nam, thu hút giới đầu tư đã săn đất tập trung đến.
Cơ quan chức năng xác định đây là thông tin hoàn toàn bịa đặt, nếu không ngăn chặn kịp thời sẽ gây sốt giá đất.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình an ninh chính trị, trật tự tại địa phương.
Hiện Phòng An ninh Chính trị Nội bộ đang xử lý cá nhân này theo đúng quy định của Luật An ninh mạng năm 2019.
Do không am hiểu pháp luật, bị rủ dê sang Trung Quốc làm thuê, nhiều người đã vượt biên bằng đường đồi.
Khi sang đến nơi thì đã bị công an Trung Quốc bắt do nhập cảnh trái phép.
Mới đây nhất, 49 công dân Việt Nam xuất cảnh trái phép đã bị Trung Quốc trục xuất.
Và trao trả về Việt Nam.
Những công dân này được tiếp nhận gồm 25 nam, 24 nữ có hộ khẩu thường trú tại Lạng Sơn, Cao Bằng, Bắc Kạn, Tuyên Quang, Hậu Giang.
Với mục đích sang Trung Quốc để lao động kiếm thêm thu nhập, nhưng vì không có giấy tờ hợp lệ nên đã bị công an Trung Quốc bắt giữ.
Sau khi bị tạm giam hơn một tháng, những công dân này bị trục xuất qua cửa khẩu Hữu Nghị.
Sau khi tiếp nhận, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh và người nước ngoài Công an tỉnh Lạng Sơn, đồn biên phòng cửa khẩu Hữu Nghị.
Đã tổ chức tuyên truyền các quy định về xuất nhập cảnh, lập biên bản, hoàn thành các thủ tục để bàn giao cho Trung tâm Bảo trợ xã hội trên địa bàn.
Có biện pháp hỗ trợ đưa công dân trở về nơi cư trú.
Chương trình tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng giữa tàu hỏa và xe ô tô trên địa bàn thành phố Hải Dương.
Tỉnh Hải Dương vào khoảng 16 giờ chiều ngày hôm qua đã làm cho hai người chết và.
Ba người bị thương.
Ông Đinh Duy Do, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Ái Quốc, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương cho biết.
Danh tính tài xế điều khiển chiếc xe ô tô con đã tử vong được xác định là Lê Văn Lộc, sinh năm 1992, trú tại thị trấn Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Ái Quốc, các nạn nhân đều là người trong gia đình.
Có quan hệ họ hàng với nhau ở thị trấn Gia Lộc, Hải Dương và đang đi ăn cưới ở thôn Vũ Xá.
Trong số hai nạn nhân tử vong có một người là tài xế.
Khác hiện đang chưa xác định được danh tính.
Ba người bị thương đều đã là người cao tuổi.
Nguyên nhân xảy ra vụ tai nạn bước đầu được cơ quan chức năng xác định là do đoạn đường ngang dân sinh.
Từ thôn Vũ Xá ra quốc lộ 5 không có barrier, chỉ có đèn tín hiệu và còi cảnh báo.
Do không quan sát, tài xế xe con đã lao xe qua trong lúc tẩu hỏa vừa chạy tới.
Trước đó thì vào khoảng thời gian trên, một xe ô tô khác cũng từ đường nhánh băng qua đường sắt không quan sát.
Đúng lúc này thì đoàn tàu LP 8 chạy hướng Hải Phòng Hà Nội đi tới.
cũng đã xảy ra tai nạn.
Hậu quả chiếc ô tô 5 chỗ bị đoàn tàu đâm trúng kéo lê hàng trăm mét mới dừng lại.
Hai người tử vong, ba người bị thương nặng.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, cơ quan chức năng cũng đã khẩn trương đến hiện trường tìm hiểu nguyên nhân.
Xử lý vụ việc và khắc phục hậu quả.
Đến 17 giờ cùng ngày, đường sắt Hà Nội Hải Phòng đã được thông tuyến.
Tại tỉnh Kiên Giang vào khoảng 2 giờ chiều qua, trên tuyến đường hành lang ven biển phía Nam.
Đoạn gần khu công nghiệp Thạnh Lộc thuộc huyện Châu Thành đã xảy ra một vụ đổ hai cột điện.
Khiến cho một người tử vong và một người bị thương nặng.
Nạn nhân tử vong tại chỗ là anh Trần Thanh Sơn, sinh năm 1967, trú tại thành phố Rạch Giá.
Còn nạn nhân bị thương là anh Dương Minh Bình, sinh năm 1983, cũng trú tại thành phố Rạch Giá.
Cả hai đang làm công nhân cho công ty cổ phần tư vấn xây dựng điện Anh Dương.
Các nhân chứng cho biết tại hiện trường xảy ra tai nạn có hai cây cột điện cao 14 m.
Nhưng hố trôn chỉ sâu 1,4 mét, xung quanh lấp đất chưa đổ bê tông để giữ trụ điện lại.
Khi hai công nhân trèo lên lắp ba bình hạ thế, sức nặng mỗi bình là hơn 300 kg.
Đã khiến cho cột điện bị đổ xuống.
Lúc này hai công nhân đang đeo dây an toàn vào cột điện, không thể tháo ra để nhảy xuống thoát thân.
Nên đã bị cột điện đè vào người gây ra tai nạn.
Công an huyện Châu Thành đã có mặt kịp thời để điều tra vụ việc.
Thưa quý vị, chưa khi nào mà học sinh và giáo viên của trường Trung học phổ thông Lý Sơn.
Huyện đảo Lý Sơn của tỉnh Quảng Ngãi lại dạy và học trong tâm trạng lo lắng như trong năm học này.
Bởi ngôi trường này sau mấy chục năm sử dụng giờ đã thật sự xuống cấp nghiêm trọng.
Có nguy cơ đổ sập bất cứ lúc nào.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Biển báo nguy hiểm được dựng lên quanh các dãy trường học.
Dấu tích của những mảng bê tông trên trần tường bị rơi xuống đất còn lộ rõ.
Sáu phòng học của hai dãy phòng của trường Trung học phổ thông Lý Sơn, huyện Lý Sơn.
Đang chung một cảnh.
Bộ là hư hỏng, xuống cấp nghiêm trọng.
Học sinh ở ngôi trường này đang học trong nỗi lo trường sập. Rất là sợ khi là có hơi nó rớt cửa sổ hoặc là nó khi mình ra chơi là nó rớt mấy cái giàm xuống xuống đào. Em muốn là trường sẽ được sửa lại hoặc là.
Hai dãy phòng học với 16 phòng học này của trường Trung học phổ thông Lý Sơn.
Được xây dựng từ những năm 1992, đến nay đã thật sự xuống cấp hết sức nghiêm trọng.
Thầy cô giáo và học sinh nhà trường đang dạy và học trong sự lo lắng.
Bởi trường có thể đổ sập bất cứ lúc nào, nhất là trong thời điểm.
Việc nổ mìn phá đá thi công cảng Bến Đình ngay gần trường.
Một ngôi trường được công nhận đạt chuẩn quốc gia 5 năm nay.
Nhưng học sinh và thầy cô giáo lại phải dạy và học trong phập phồng.
Trước nỗi lo trường sập là điều khó chấp nhận.
Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác, Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An cho biết trên địa bàn đã xuất hiện một ổ dịch tả lợn châu Phi.
Nhưng đã được xử lý an toàn triệt để, không lây lan ra các hộ chăn nuôi xung quanh.
Vào ngày 12 tháng 3, ổ dịch tả lợn châu Phi được phát hiện tại gia đình ông Hoàng Văn Lan.
xóm 7 xã Quỳnh Mỹ, huyện Quỳnh Lưu.
Qua kiểm tra phát hiện hai con lợn nái và một đàn 20 lợn con khoảng 20 ngày tuổi bị nhiễm bệnh.
Toàn bộ số lợn của nhà ông Lan được cơ quan chức năng tiêu hủy đúng quy định.
An toàn và không để lây lan.
Theo Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Quỳnh Lưu.
Hiện nay trên địa bàn huyện mới phát hiện một ổ dịch tại xã Quỳnh Mỹ.
Và đã xử lý đảm bảo an toàn, không lây lan, đang kiểm soát được tình hình.
Không chỉ tại huyện Quỳnh Lưu, trước những nguy cơ hiện hữu.
Chính quyền và người chăn nuôi trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Đang chủ động triển khai những giải pháp để phòng chống dịch bệnh.
Trước diễn biến phức tạp của dịch tả lợn châu Phi.
Thành phố Đà Nẵng đã và đang triển khai nhiều biện pháp kiểm tra, kiểm soát.
Nhằm chủ động phòng chống, ngăn chặn dịch bệnh lây lan vào địa bàn.
Đặc biệt là chú trọng giám sát với các xe chuyên chở lợn từ Bắc vào Nam và các lò mổ.
Theo thống kê, mỗi ngày có từ 20 đến 25 xe chở lợn được vận chuyển từ Bắc vào Nam.
Với khoảng 3.200 con lợn đi qua thành phố Đà Nẵng.
Nguy cơ lây lan dịch bệnh là rất lớn.
Để chủ động phòng chống dịch bệnh, các cơ quan chức năng của thành phố Đà Nẵng.
Đã đồng loạt triển khai nhiều biện pháp.
Trong đó, công tác kiểm tra tại các trạm kiểm dịch luôn được giám sát chặt chẽ.
Kiểm dịch động vật Kim Liên là tinh thần là kiểm tra nghiêm ngặt các phương tiện vận chuyển.

Từ phía Bắc vào Nam kiểm tra đầy đủ cái thủ tục.
Kiểm tra từ nguồn gốc xuất xứ lợn vận chuyển.
Rồi kiểm tra thủ tục về vấn đề vệ sinh là an toàn trong quá trình vận chuyển.
Rồi kiểm tra đầy đủ những cái thủ tục mà kiểm dịch nơi xuất phát.
Là nếu đảm bảo yêu cầu, đảm bảo theo quy định của luật thú y.
Thì trạm tiếp tục cho vận chuyển.
Bên cạnh việc kiểm tra giấy tờ, công tác tiêu độc khử trùng cũng được trạm kiểm dịch động vật thực hiện nghiêm theo quy định.
Đến thời điểm hiện tại, chưa phát hiện xe vận chuyển lợn nào cố tình trốn tránh hay chở lợn có dấu hiệu dịch bệnh vào khu vực.
Bên tôi nhập hàng rõ nguồn gốc trước khi đưa về rõ nguồn gốc, rất rõ nguồn gốc và trước khi đưa về là có thú y.
Người ta đến giám sát kiểm tra, sau đó nhập vào kho rồi chế biến sau.
Khi cơ sở làm thì trên tỉnh có người giám sát.
Mình nào cũng đi như thế này, như phong giám sát kẹp chì hay là lô hàng.
Mình đi phải đảm bảo trên đường đi, mình vận chuyển đi thì đi đến nơi chỗ này.
Dịch tả bây giờ mình không thể nào vì cái lãi suất trước mắt mà mình để lây lan ra được.
Quán hết sức.
Cùng với việc kiểm soát hoạt động vận chuyển, các cơ sở giết mổ trên địa bàn thành phố.
Cũng được bố trí cán bộ trực 24/24, kiểm tra rõ ràng nguồn gốc, chất lượng của lợn.
Và giám sát chặt chẽ trong tất cả các khâu.
Nguồn heo của tôi ở đây là nhập.
Xuất xứ là của Bình Định, là giấy tờ đầy đủ.
Có kiểm dịch kiểm tra đầy đủ trước khi mà nhập vào cái lò Đà Sơn đây.
Hiện tại, trên địa bàn thành phố Đà Nẵng chưa phát hiện dịch tả lợn châu Phi.
Nhưng trước tình hình dịch bệnh đang có những diễn biến phức tạp.
Các ngành chức năng luôn tăng cường công tác kiểm tra giám sát, không chủ quan lơ là.
Đồng thời cấp hơn 6.000 lít dung dịch Bencoxit cho các địa phương để chủ động phòng chống dịch.
Thế nhưng còn gì bi kịch hơn nỗi đau của những gia đình khi mà chính đứa con hư.
Trong cơn nóng nảy, ngáo đá, say rượu hay là vì những mâu thuẫn nhỏ.
Đã có thể sẵn sàng tước đoạt mạng sống của đấng sinh thành.
Những vụ án xảy ra trong thời gian gần đây đã khiến cho dư luận phải bàng hoàng.
Và người người phải đau xót.
Vâng, đó chính là vụ án nghịch tử đã sát hại bốn người thân.
Trong đó thì có 3 người thân trong gia đình tại thành phố Hồ Chí Minh, Long An.
Xảy ra vào chiều ngày 11 tháng 3.
Thêm một lần nữa, gióng lên hồi chuông báo động đỏ về sự xuống cấp.
Băng hoại về đạo đức, về văn hóa ứng xử giữa con người với nhau trong xã hội hiện nay.
Trong đó thì có thể nhận thấy rằng sự cố kết trong gia đình Việt Nam.
Theo chuẩn mực truyền thống, nhiều giá trị văn hóa đạo đức.
Đang đứng trước những thách thức nghiêm trọng.
Và cùng dòng chảy báo chí ngày hôm nay sẽ cùng chuyên gia nghiên cứu tội phạm học.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Cảnh Thìn nhìn nhận về vấn đề này.
Và mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Cùng dòng chảy báo chí xin kính chào quý vị và các bạn. Thưa quý vị và các bạn, thời gian qua thì có nhiều vụ án mạng xảy ra giữa những người thân trong gia đình. Và trong chương trình